Truy tố trước pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, một lần nữa đề xuất cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê.
Vì cho rằng đây là một trong những kẽ hở gây mất an ninh trật tự.
Và đây là lần thứ hai thành phố Hồ Chí Minh đưa ra kiến nghị này.
Trong phiên họp toàn thể của Ủy ban Kinh tế diễn ra vào cuối tháng 8 vừa qua.
Dịch vụ đòi nợ thuê cũng được đề xuất nằm trong 12 ngành nghề cấm kinh doanh.
Theo dự thảo luật đầu tư sửa đổi.
Tuy nhiên, đã có không ít ý kiến trái chiều liên quan đến đề xuất này.
Và để làm rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với biên tập viên Thúy Quỳnh.
Và chuyên gia trong phần bình luận tâm điểm ngay sau đây.
Xin mời chị Thúy Quỳnh.
Xin cảm ơn và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn luật sư Giang Hồng Thanh.
Đến từ văn phòng luật sư Giang Thanh đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Vâng thưa ông, trước khi bắt đầu vào cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Chỉ với 0,86 giây, với cụm từ.
Đòi nợ thuê, dễ dàng tìm thấy 5,3 triệu kết quả.
Rất nhiều công ty đòi nợ thuê.
Bảng giá cũng được công khai trên website.
Hiện tại kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuộc nhóm ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Và được hướng dẫn cụ thể về các điều kiện.
Lâu nay, dịch vụ đòi nợ thuê không nhận được sự ủng hộ của xã hội.
Bởi lẽ nó gây mất an ninh trật tự, nhất là khi có nhiều cá nhân.
Công ty thu hồi nợ hành xử manh động, uy hiếp, gây áp lực cho con nợ.
Đe dọa, cưỡng đoạt tài sản của con nợ.
Nhiều nhóm đòi nợ thuê đã bị bắt giữ vì hành vi côn đồ.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ không phải là giải pháp hiệu quả.
Để ngăn chặn các hành vi bạo lực tội phạm.
Tính riêng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có 75 doanh nghiệp đòi nợ thuê được cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Nhưng chỉ có 47 doanh nghiệp được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Thực tế này cho thấy vai trò quản lý nhà nước với loại hình dịch vụ này vẫn còn mờ nhạt và có phần bị buông lỏng.
Đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến nhiều biến tướng của dịch vụ này, gây mất an ninh trật tự.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục có kiến nghị lần thứ hai với Bộ Tài chính.
Trình Chính phủ đưa loại hình dịch vụ đòi nợ vào danh mục ngành nghề cấm kinh doanh.
Do hoạt động quá phức tạp gây bất ổn cho xã hội.
Thưa luật sư, quan hệ vay nợ là hợp đồng dân sự.
Hoặc là kinh tế. Nếu có tranh chấp thì các bên tự thỏa thuận hoặc là khởi kiện ra tòa để giải quyết.
Thế nhưng tại sao khi mà phát sinh tranh chấp thì nhu cầu tìm đến dịch vụ đòi nợ và chủ nợ?
Trong khi đó, người dân lại không có xu hướng là tìm đến những cơ quan trọng tài kinh tế, tòa án.
Cái vấn đề chị vừa nêu là một cái thực tế.
Theo quy định pháp luật hiện nay thì một cái thời gian giải quyết tranh chấp.
Các cái vụ kiện để đòi nợ thì kéo rất là dài.
Trên thực tế thì có những cái vụ là một năm.
Hoặc thậm chí có những vụ là khoảng 2 năm mới có thể giải quyết được.
Đó là chưa kể những trường hợp mà người cho nợ còn không có quyền được đòi nợ.
Ví dụ chẳng hạn như là pháp luật Việt Nam hiện nay quy định là có cái thời hiệu để giải quyết cái việc đòi nợ.
Còn những trường hợp mà hết thời hiệu 2 năm kể từ ngày phát sinh tranh chấp.
Thì không được quyền khởi kiện để đòi nợ nữa.
Đấy là những cái vấn đề có thể mà khiến người dân cảm thấy là nản.
Khi mà sử dụng các cái chế tài theo quy định pháp luật.
Trên thực tế thì pháp luật đã cho phép doanh nghiệp đòi nợ thuê hoạt động.
Thế nhưng theo ông, nguyên nhân do đâu mà dẫn đến tình trạng doanh nghiệp đòi nợ thuê biến tướng?
Và gây mất trật tự xã hội như hiện nay.
Năm 2017 thì chính phủ đã ban hành một nghị định, Nghị định 104 ngày 14 tháng 6 năm 2017.
Về kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Và trong cái nghị định này thì chính phủ quy định rất chi tiết, cụ thể, rõ ràng.
Về các cái điều kiện để hoạt động cái dịch vụ đòi nợ.
Tuy nhiên rằng là cái con người thực hiện thì chính phủ không thể kiểm soát được.
Mặc dù ban đầu cái người mà đáp ứng đủ điều kiện để được mở một cái doanh nghiệp kinh doanh đòi nợ.
Họ có đầy đủ điều kiện để được chính phủ hoặc để nhà nước cho phép mở cái dịch vụ đấy.
Nhưng sau đó thì họ lại thuê hoặc là tuyển những cái người mà không đủ điều kiện.
Để làm cho doanh nghiệp của mình.
Chẳng hạn như những cái đối tượng mà có cái tiền án tiền sự này.
Hoặc là những đối tượng là cộng cán ngoài xã hội này.
Ví dụ như vậy.
Và chính những cái đối tượng đấy thì họ mới là những người làm trái pháp luật.
Chứ không phải là do quy định của pháp luật nó chưa đầy đủ rõ ràng.
Đây thì không phải là lần đầu tiên có đề xuất cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê.
Vậy thì theo ông là việc cấm kinh doanh dịch vụ này.
Thì về bản chất sẽ góp phần làm lành mạnh hóa hơn môi trường đầu tư kinh doanh.
Hay là lại có phần gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp?
Tôi nghiêng về phía thứ hai hơn.
Tức là gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Tôi nêu ví dụ như này, chẳng hạn như có những người mà người ta bị ốm đau bệnh tật.
Người ta có một cái khoản nợ cần phải đòi mà người ta không thể tự mình đòi được.
Thì bắt buộc phải nhờ đến những doanh nghiệp có khả năng và được pháp luật cho phép.
Kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Vậy và nếu như mà trong trường hợp là nhà nước cấm cái dịch vụ đòi nợ.
Thì có nghĩa là đã tước bỏ cái quyền đòi nợ của người dân.
Và chính vì cái tước bỏ quyền đòi nợ người dân.
Nên không thể đặt cái vấn đề là lành mạnh hóa cái dịch vụ.
Kinh doanh đòi nợ được.
Theo tôi thì cần phải siết chặt cái dịch vụ kinh doanh đòi nợ hơn là cấm.
Như tôi đã nói ban đầu thì cái người làm sai là cá nhân.
Chứ không phải là sai do quy định của pháp luật.
Vì vậy là chúng ta cần có những quy định cụ thể xử lý hành vi mà làm biến tướng.
Ví dụ là những cái người mà thực hiện kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Mặc dù được cho phép, mặc dù là thuộc đối tượng cho phép.
Nhưng sau này người ta làm trái đi thì cần phải có những chế tài nghiêm khắc hơn.
Chẳng hạn như là.
Tước cái giấy phép hoạt động vĩnh viễn của họ này, của doanh nghiệp đấy này.
Hoặc là thậm chí xử phạt hành chính này, hoặc thậm chí xử lý hình sự.
Đối với những người làm sai thế thì tôi cho rằng là cái việc đấy.
Nó sẽ ngăn cản hoặc sẽ nó hạn chế được những cái hành vi biến tướng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, xin chào chị.
Thưa quý vị và các bạn, nhu cầu đòi nợ trong quan hệ dân sự, kinh tế là rất lớn.
Việc đòi nợ sao cho hiệu quả, có sự quản lý của nhà nước là vấn đề.
Mà người dân và cả doanh nghiệp đang rất quan tâm.
Nếu cấm dịch vụ đòi nợ thuê thì sẽ khiến cho nhiều cá nhân và doanh nghiệp.
Càng trở nên khó khăn hơn.
Và cho dù có cấm thì các hoạt động đòi nợ vẫn cứ diễn ra và diễn biến phức tạp.
Càng khó quản lý hơn.
Do đó, thay vì cấm thì cơ quan nhà nước cũng cần phải quản lý tốt hơn.
Và bắt đầu từ việc xây dựng hành lang pháp lý, tiếp theo mới tính đến chuyện xa hơn.
Là kiểm tra, thanh tra hay giám sát.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.